Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xây dựng được 46 cây cầu dân sinh thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu dân sinh.
Và quản lý tài sản đường địa phương của Bộ Giao thông Vận tải với tổng mức đầu tư là hơn 201 tỷ đồng.
Những cây cầu dân sinh được xây dựng giúp cho người dân vùng nông thôn thuận lợi hơn trong giao thông đi lại.
Giảm nguy cơ tai nạn đuối nước, giúp giao thương hàng hóa và tạo đà phát triển kinh tế.
Cây cầu Vĩnh Phúc bắc qua sông Phó Đáy nối hai xã Phúc Ứng và Hợp Hòa, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Có chiều dài 110 m, rộng 3,5 m, được hoàn thành vào tháng 12 năm 2019, đã giúp người dân không còn nỗi lo tai nạn khi đi qua suối.
Trẻ em có thể tới trường mỗi khi mùa mưa lũ về.
Cây cầu cũng là yếu tố quan trọng giúp người dân phát triển kinh tế, xây dựng cuộc sống ấm no.
Tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cũng được ổn định.
Sau 40 năm ở thôn đây là có cho đến bây giờ là được nhà nước quan tâm, chính quyền phủ quan tâm đến xây cho một cái cầu rất là lớn và đẹp như thế này.
Bền chắc như này thì dân chúng tôi là rất là phấn khởi.
Bà con đi lại, các cháu đi lại học hành, thế rồi thì tất cả mọi cái đường giao lưu thuận tiện.
Từ hai bên phía đầu cầu này rất là thuận tiện.
Hiện tại tỉnh Tuyên Quang tiếp tục được Tổng cục Đường bộ Việt Nam chấp thuận xây dựng thêm 26 cầu dân sinh.
Các cây cầu được thiết kế theo kiểu bê tông cốt thép, tuổi thọ thiết kế từ 50 đến 75 năm, dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Có thể nói là việc triển khai thực hiện cầu dân sinh này thì cũng đã phát huy hiệu quả trong công việc.
Trong việc phát triển kết cấu hạ tầng giao thông vận tải trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng, trật tự an toàn giao thông.
Thúc đẩy sản xuất phát triển, phát huy cái tiềm năng thế mạnh của các địa phương.
Đặc biệt tại các khu vực vùng sâu vùng xa của tỉnh.
Những xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Tuyên Quang còn rất nhiều cây cầu tạm tranh vanh nguy hiểm.
Việc xây dựng cầu dân sinh là việc làm hết sức cấp thiết, đáp ứng được mong mỏi của nhân dân tại các địa phương.
Góp phần tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống, thay đổi bộ mặt nông thôn mới.